Cơ quan điều tra thời điểm này là không ai biết nạn nhân nhận cuộc điện thoại cuối cùng từ ai và cung đường di chuyển đi đến đâu.
Ban chuyên án đã cử một tổ trinh sát tỏa đi các hướng giả soát toàn bộ camera an ninh trên các tuyến đường mà chiếc xe có thể đi qua.
Đồng thời trên toàn địa bàn tỉnh Hòa Bình và các tỉnh lân cận tập hợp truy tìm tung tích nạn nhân và chiếc xe.
Bộ 11 huyện thị không phát hiện ra cái xe này. Đến khi lúc này thì chúng tôi đã báo cáo với lại ban giám đốc và xin ý kiến là phối hợp với các tỉnh lân cận, các tỉnh lân cận như Hòa Bình, Thanh Hóa, Sơn La, Phú Thọ, Hà Nội thì đề nghị các anh hỗ trợ giúp đỡ để cái phần truy tìm tang vật.
Thứ hai là rà soát theo cái hướng của cái xe ô tô của anh Nam di chuyển trên quốc lộ 6, quốc lộ 12B và các quốc lộ đường Hồ Chí Minh và các quốc lộ liên quan đến địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Rà soát và phối hợp với tất cả các đội.
Hình sự cũng như là các đội phụ trách xã cùng địa bàn của các huyện lân cận cũng như là các tỉnh bạn để mà phối hợp xác minh.
Đúng lúc công tác truy tìm nạn nhân và chiếc xe vẫn chưa đi đến đâu thì người nhà anh Nam báo về cho cơ quan điều tra về việc có một cuộc điện thoại thông báo anh Nam hiện đang ở Campuchia và yêu cầu người nhà nộp 50 triệu đồng vào tài khoản rồi sẽ thả người vào xe.
Trước thông tin như vậy, câu hỏi được đặt ra ngay cho cơ quan điều tra cần phải đi xác minh ngay nguồn thông tin này.
Liệu đây có phải là vụ bắt cóc tống tiền hay là anh Nam chơi cờ bạc bên Campuchia nên đã bị thua, chủ nợ phải tạm giữ người và phương tiện?
Thằng cháu nó điện về, có một cuộc điện thoại, nó bảo ở nhà gia đình chuẩn bị 50 triệu để nó về nó lấy cái tiền nó sang Campuchia để nó đón.
Con về cho, bảo bên Campuchia có bà điện cho nó bắt cóc thằng Nam sang bên kia rồi.
Nghe cái thông tin này thì chúng tôi cũng cái ngày mùng 7 là chúng tôi cũng có nhận định và đánh giá.
Nếu mà từ hôm mùng 4 mà đêm mùng 6 mà đã đánh bạc ở bên Campuchia rồi thì với cái cung đường khoảng 2.000 cây số, hơn 2.000 cây số thì với cái xe của anh Nam này không thể chạy được như thế.
Cho nên là chúng tôi loại.
Cái vấn đề này ra.
Phải nói rằng trong quá trình xác minh tìm tung tích của anh Nam, gia đình đã nhận được rất nhiều cuộc điện thoại và thông tin trái chiều do một số đối tượng lợi dụng bịa đặt.
Rằng nếu muốn gặp anh Nam thì phải gửi tiền vào các số tài khoản này thì sẽ cho gặp.
Một mặt các điều tra viên, trinh sát viên sàng lọc toàn bộ thông tin trên.
Mặt khác, truy tìm cuộc điện thoại gọi cho anh Nam vào ngày 4 tháng 9.
Và khi xác minh nhanh về tình tiết này thì cơ quan điều tra đã nhận định khả năng đối tượng gây án có thể là người quen thì nạn nhân mới không hề có sự đề phòng như vậy.
Bàn chuyên án đã có thêm một nhận định mới.
Khả năng cao ở đây không phải là vụ án do mâu thuẫn cá nhân, tình ái, nợ nần hay thủ tức ghen tuông, mà đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Sau khi xác định đây là một cái vụ án mạng thì tôi cho rằng đây là một vụ có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Và ảnh hưởng rất lớn đến an ninh trật tự, gây hoang mang dư luận quần chúng, nhất là cái đội ngũ xe taxi.
Hơn nữa cái đối tượng thì nhiều khả năng là đối tượng lưu động.
Thế cho nên là đã có cái sự chỉ đạo tập trung các lực lượng và các cái biện pháp nghiệp vụ để làm sao nhanh chóng làm rõ để ổn định tình hình.
Chiếc xe và nạn nhân dường như đã bốc hơi khỏi tỉnh Hòa Bình.
Có thể đối tượng là người địa phương nên rất thông thảo địa bàn tỉnh Hòa Bình và chiếc xe đã được tẩu tán sang địa phương khác.
Từ đó tập trung xác minh, đây là quyết định sáng suốt của ban chuyên án.

một tổ công tác đi kiểm tra hành chính các nhà trọng nhà nghỉ bến tàu bến xe trên địa bàn được tiến hành rất khẩn trương
nhằm xác minh trong khoảng thời gian gần đây có đối tượng nào có dấu hiệu bất minh về tài sản hoặc khả nghi lai vãng đến địa phương
Nghi, bởi vì anh Sơn là cuộc gọi đầu tiên anh gọi cho anh trai.
sự quan tâm của dư luận cũng như sự sát sao từ ban giám đốc khiến cho áp lực ngày một lớn đối với ban chuyên án
manh mối duy nhất lúc này là cần ban chuyên án giải đáp người gọi điện cho nạn nhân cuối cùng là ai
có phải là hôn thủ hay là đối tác làm ăn
Không có điện thoại nên nhờ anh Sơn gọi hộ. Em đang ngủ ở trong quán thì nghe thấy có tiếng người gọi hỏi là có xe taxi đi không, thì em bảo là có số xe ngoài chỗ biển, chỗ trước cửa quán.

tại đây đã nổi lên đối tượng nguyễn văn sơn là chủ quán tạp hóa tại khu vực chợ mía xã yên nghiệp huyện lạc sơn
Tại địa phương. Trong thời gian gần đây, đối tượng An hay tụ tập với một số đối tượng cũng là người ở xã Thượng Cốc, huyện Lạc Sơn.
Nhưng đối tượng nào là đồng bọn của y trong vụ án giết người cướp tài sản lại là một bài toán cần tìm lời giải.
Song song với việc tìm hiểu di biến động của đối tượng nghi vấn.
Cơ quan điều tra còn cung cấp ảnh của đối tượng An và một số đối tượng có nghi vấn.
Cho một số cây xăng dọc đường đi từ Hòa Bình về Hà Nội.
Thì đã phát hiện tại cây xăng thuộc xã Quỳ Hậu, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 4 tháng 9.
Có 5 thanh niên điều khiển xe ô tô biển số 29A 62299.
Đến cây xăng mua nhưng không có tiền nên yêu cầu đổ 200.000 đồng.
Và đặt lại đăng ký xe đến 7 giờ 30 phút cùng ngày.
Thanh niên quay trở lại trả tiền và lấy lại đăng ký.
Khi cho nhân viên bán xăng nhận dạng qua ảnh.
Kết quả nhân viên đã nhận dạng được người lái xe.
Tên là Hiền.
Trích xuất camera tại cửa hàng.
Cơ quan điều tra cũng đã thu được hình ảnh của Hiền xuống đổ xăng.
Có nghĩa là tôi cũng không nhận rõ mặt anh ấy.
Nhưng mà tôi nghĩ là dáng anh ấy cao cao ròng ròng.
Thì là tôi.
Mặt thì lúc đấy nó chỉ diễn ra có 1-2 phút thôi.
Thì tôi cũng chả nhớ rõ cái khuôn mặt của anh ấy.
Nhưng mà trong khi nhận dạng thì tôi cũng là người.
Chỉ cho các anh ấy là đây chính là người xuống bơm xăng cho tôi.
Ban chuyên án yêu cầu khẩn trương giả soát thông tin.
Về tất cả những người có tên là Hiền.
Hiện đang tạm trú hoặc có hộ khẩu thường trú.
Trước tiên tại huyện Lạc Sơn.
Sau đó trải ra toàn tỉnh Hòa Bình.
Tiếp tục xác minh sâu hơn nữa.
thì thông tin của các bạn sẽ được trả lời cho các bạn
Là địa bàn xã Thượng Cốc, huyện Lạc Sơn.
Có một nghi can họ tên đầy đủ là Bùi Văn Hiền.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Y mới học lái xe công nông được 15 ngày.
Quá trình rà soát thì xác định là cái đối tượng.
Mà đi cùng Ngô Văn An là chính là cái đối tượng lái xe.
Từ khi đổ xăng đến khi mà cắm ký xe tại quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thì chúng tôi rà soát toàn bộ là những cái.
Thứ nhất, lứa tuổi.
Và những người lái xe ô tô.
Và cho các doanh nghiệp cũng như các gia đình tư nhân trên địa bàn.
Thì quá trình xác minh thì nổi lên đối tượng Bùi Văn Hiền.
Sau khi mà nổi lên đối tượng Bùi Hiền.
Thì chúng tôi đã tiến hành dựng cái lý lịch của đối tượng này lên.
Xác minh đối tượng này thì cũng mới biết là lái xe trong khoảng 15 ngày thôi.
Chúng tôi đã lấy các hình ảnh của cái đối tượng này.
Để tiến hành cho các cái trường hợp.
Để tiến hành nhận dạng.
Mà cái chính ảnh nhận dạng là trường hợp cực kỳ quan trọng.
Nên chúng tôi mới đưa cái hình ảnh này xuống cho các anh cầm đồ.
Để nhận dạng đối tượng vào cầm đồ.
Anh nhận dạng được.
Đưa vào cái chỗ hình ảnh cây xăng.
Để chị bán cây xăng là sẽ nhận dạng đối tượng và mua xăng.
Thì chị nhận dạng là đối tượng Hiền này.
Đưa tiếp vào chỗ hiệu cầm đồ.
Nơi mà nó cầm đồ cái điện thoại.
Và cũng nhận dạng được.
Do vậy trên cơ sở.
Cái nhận dạng chắc chắn như thế.
Cùng cái hình ảnh như vậy.
Đường đi như vậy.
Thì chúng tôi đã bàn trong ban chuyên án là ra lệnh.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tuy đã có cơ sở vững chắc.
Xác định Hiền và An là hung thủ gây ra vụ án giết người cướp tài sản.
Nhưng việc truy tìm hung thủ lại hết sức khó khăn.
Đặc biệt, yêu cầu đặt ra là phải nhanh chóng bắt được hai tên tội phạm tuổi đời còn rất trẻ.
Nhưng lại có hành vi vô cùng táo bạo, manh động.
Đặc biệt, có một nguồn tin làm ban chuyên án vô cùng sửng sốt.
Đối tượng Bùi Văn Hiền đang là nghi can số 1.
Trong vụ án cướp xe ôm tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Qua lời mô tả đặc điểm nhận dạng của nhân chứng.
Đối tượng đã dí dao vào cổ nạn nhân để cướp xe.
Và sau đó hắn bỏ trốn.
Rồi lại một lần nữa có hành vi giết người cướp tài sản.
Từ nhận định này, cơ quan điều tra.

Đồng loạt triển khai các mũi trinh sát.
Truy tìm tên tội phạm nguy hiểm.
Đối tượng này cũng là một đối tượng là nghiện ma túy nữa.
Ra là khi mà lên cơn thèm thuốc.
Là đối tượng sẵn sàng thực hiện hành vi tội phạm của mình đến cùng.
Đấy, như qua cái lời khai là thực hiện hành vi cướp xe máy trước đó.
Và sau đó khi đến cái vụ án thứ hai.
Hai là cái vụ án đối với cái chỗ Bùi Văn Nam ấy.
Mà đối tượng Hiền đã thực hiện hành vi.
Để giết anh Bùi Văn Nam.
Sau đó là cướp tài sản.
Thể hiện được rõ là đối tượng Hiền là đối tượng rất là manh động.
Và sẵn sàng thực hiện hành vi đến cùng.
Quá trình điều tra gặp rất nhiều trở ngại.
Bởi cùng lúc đó xuất hiện hàng loạt thông tin khác nhau.
Về Bùi Văn Hiền đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Có thông tin khẳng định Hiền đang có mặt ở Hà Nội.
Tiếp đó là các thông tin Hiền vừa xuất hiện.
Tại địa bàn huyện Đà Bắc.
Đây là khu vực rừng núi rất hiểm.
Chờ.
Vừa có các đường tiểu ngạch ở giữa những cánh rừng.
Rất khó khăn cho quá trình xác minh và truy bắt tội phạm.
Với yêu cầu đặc biệt.
Mỗi khi có thông tin, các trinh sát phải tiến hành.
Giả soát hết sức kỹ càng.
Thận trọng địa bàn.
Nhiều trinh sát đã phải di chuyển suốt đêm.
Ở các khu vực rừng núi hiểm trở.
Để tìm manh mối Hiền đang trú ngụ tại đâu.
Đối tượng Hiền này có một cái đặc điểm nhân dạng.
Rất giống cái đối tượng.
Cùng đi với lại cái đối tượng Bùi Văn An.
Thì lúc này đặt ra cho ban chuyên án.
Cũng rất nhiều những cái giả thiết.
Mà chúng tôi cũng.
Cũng rất là trăn trối.
Mà phải đưa ra nhiều cái nhận định.
Rất là khác nhau.
Sau đó ban chuyên án và.
Các đồng chí lãnh đạo cũng quyết định.
Là phải triệu tập.
Và bắt bằng được cái đối tượng Hiền này.
Phương án bắt đối tượng Hiền.
Được ban chuyên án tính toán kỹ lưỡng.
Đảm bảo an toàn.
Và tổ trinh sát chốt chặn.
Ở nhà của Hiền.
Đã báo cáo cho ban chuyên án.
Là đã xác định được Hiền trở về nhà.
Và chập tối ngày 12 tháng 9 năm 2015.
Nhiệm vụ được phân công.
Cho một tổ công tác.
Đi theo tổ trưởng tổ dân phố.
Đến gọi cửa.
Để thu tiền sinh hoạt xóm.
Và khi đối tượng ra mở cửa.
Đã lập tức khống chế đối tượng.
Dẫn giải về trụ sở cơ quan điều tra.
Tại cơ quan công an.
Bước đầu Bùi Văn Hiền luôn quanh co chối tội.
Và đưa ra những bằng chứng ngoại phạm.
Cũng như nói không quen biết với Bùi Văn An.
Khi cơ quan điều tra đưa ra các bằng chứng.
Những bất minh về tiền bạc của Hiền.
Thì lúc bấy giờ.
Hắn mới khai nhận.
Có đi cùng với Bùi Văn An.
Hiện đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Có hành vi sát hại anh Nam.
Vứt rác xuống đèo trên quốc lộ 6.
Khu vực Thông Khe.
Nhưng tất cả mọi việc đều do An thực hiện.
Mình chỉ hỗ trợ.
Chúng tôi đã mời cùng tham gia đấu tranh.
Và họ hỏi những cái thời gian bất minh.
Những cái tài sản bất minh.
Những cái đường cái.
Sự vắng mặt bất minh.
Của đối tượng.
Đối tượng bắt đầu cúi đầu thừa nhận.
Nhưng tuy nhiên.
Khi mà đối tượng cúi đầu thừa nhận.
Thì đối tượng này đổ cho người.
Đồng bọn thì lúc này là bắt đầu đối tượng.
Mới khai lên đối tượng Bùi Văn An.
Khai lên đối tượng Bùi Văn An.
Và đổ hết cho toàn bộ.
Việc này cho An.
Rồi tổ chức.
Rồi là người là rủ rê để sử dụng ma túy đá.
Và khai rằng toàn bộ hành vi do.
Do An gây lên.
Xác định đây là đối tượng khó đấu tranh.
Và theo lời khai nhận của đối tượng.
Hắn đã vứt xác nạn nhân dưới vực.
Ban chuyên án phối hợp.
Với công an huyện Mai Châu.
Công an huyện Tân Lạc.
Tìm suốt dọc đường của đèo Thung Khe.
Nhưng ở nơi đây.
Đồi núi.
Nối tiếp nhau.
Địa hình rất hiểm trở.
Mây mù quanh năm.
Việc tìm ra xác nạn nhân.
Là một điều vô cùng khó khăn.
Giả soát suốt một ngày.
Mà tổ công tác.
Vẫn không tìm thấy thi thể nạn nhân.
Tổ công tác báo về.
Cho ban chuyên án.
Để tính phương án khác.
Vì không thể chỉ căn cứ.
Và lời khai của đối tượng.
Có thể đối tượng khai gian dối.
Nhằm kéo dài thời gian điều tra.
Đối tượng khai là.
Cái.
Đỉnh đèo Thung Khe.
Thì đèo Thung Khe là rất dài.
Tổng cái đèo Thung Khe là 12 cây số thì.
Tiến hành rà soát.
Từng vị trí, từng khu vực một.
Tuy nhiên thì rất là khó khăn.
Thì không thể tìm được, không thể tìm được.
Xác nạn nhân ở đâu.
Sau đó là tiếp tục lại đấu tranh.
Tổ ở nhà đấu tranh để.
Vẽ từng cái vị trí, từng đường đi.
chúng tôi tiến hành giả soát
Khu vực thung khe tôi rà soát rất là kỹ.
Nhưng mà không phát hiện được.
Sau đó thì phòng cảnh sát hình sự cũng.
Tiến hành đấu tranh.
Tiếp tục với đối tượng.
Xác định lại khu vực đối tượng.
Yêu cầu đối tượng chỉ lại địa điểm.
Đối tượng chỉ là ở khu vực đường cua.
Thuộc địa phận huyện Mai Châu.
Không nhớ rõ là ở khu vực thung Khe, thung Nhuối.
Do đó thì chúng tôi đã tiếp tục mở rộng.
Ngoài khu vực thung khe đã tìm kiếm kỹ rồi.
Chúng tôi mở rộng tìm kiếm ở khu vực sông Nhuối.
Đến cuối giờ chiều ngày 14 tháng 9.
Tổ công tác.
Truy tìm xác nạn nhân đã phát hiện ra.
Xác tại đèo Thung Nhuối.
Huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Có một xác chết nam giới.
Đang trong tình trạng phân hủy mạnh.
Sau khi nhận được tin báo.
Phòng cảnh sát hình sự.
Phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Hòa Bình.
Và các đơn vị chức năng nhanh chóng có mặt.
Phong tỏa hiện trường thực hiện công tác điều tra.

Kết quả khám nghiệm hiện trường.
Và khám nghiệm tử thi cho thấy.
Hiện trường nơi phát hiện tử thi.
Không phải là nơi hiện trường chính xảy ra vụ án.
Mà là hiện trường thứ hai.
Nơi giấu xác.
Đây thể hiện bản chất.
Và tính manh động của hung thủ.
Sau khi gây án nằm phi tang xác.
Gây cản trở cho cơ quan điều tra.
Về tử thi thì toàn bộ vùng mặt.
Và vùng cổ của tử thi.
Bị phủ đen biến dạng.
Ban đầu xác định tử thi bị chết.
Do siết cổ.
Thời gian tử vong khoảng hơn một tuần trước.
Thi thể bị phân hủy kia với anh Bùi Văn Nam.
Có phải là một hay không?
Thì cần phải có chứng cứ khoa học xác minh.
Để khẳng định chính xác.
Chưa có một điều gì là khẳng định.
Đó là nạn nhân nam cả.
Vì làm sao?
Nạn nhân ở trong tình trạng gọi là đã phân hủy.
Mặt biến dạng. Đấy.
Cho nên là cái vấn đề đó là.
Chúng tôi thấy là.
Về mặt nhận diện như thế.
cũng chỉ là một cái vấn đề đó
Một kênh tham khảo thôi.
Nhưng để có căn cứ khoa học.
Thì phải tiến hành.
Lấy vân tay.
Nhưng mà vân tay thì.
Các cái đầu ngón đã bị.
Phân hủy và xeo săn lại rồi.
Cho nên chúng tôi thực hiện.
Cái việc vân tay không được.
Cuối cùng chúng tôi quyết định.
Là phải lấy để mẫu giám định gen.
Ngay lập tức.
Phòng kỹ thuật hình sự đã tiến hành lấy mẫu.
Để trưng cầu viện kỹ thuật hình sự giám định ADN.
Của tử thi.
Thì tại đây.
Đã cho kết quả.
Sau khi thu mẫu của.
Tử thi tại hiện trường.
Và thu mẫu so sánh.
Của anh Bùi Văn Nam.
Thì gửi cơ quan giám định.
Sau đó là có kết quả.
Giữa tử thi.
Tại hiện trường.
Và mẹ của tức là đẻ.
Của Bùi Văn Nam.
Thì hai mẫu đó là đồng nhất.
Đồng nhất gen với nhau.
Thế là xác định đó chính xác.
Là anh Bùi Văn Hai.
Xác nạn nhân được tìm thấy.
Một đối tượng đã bị bắt.
Còn đối tượng còn lại là Bùi Văn An.
Hiện đang lẩn trốn ở đâu?
Có khả năng sau khi cập nhật thông tin.
Trên các trang mạng xã hội.
Thấy đồng bọn của mình là Bùi Văn Hiền.
Đã bị bắt.
Nên An đã nhanh chân trốn chạy.
Trước sự truy đuổi gắt gao của cơ quan điều tra.
Lúc này có rất nhiều thông tin trái chiều.
Đã xuất hiện.
Có thông tin đối tượng An đã bỏ đi.
Theo hướng đi Ninh Bình.
Chúng tôi cũng có dùng.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì An cũng cho.
Nó nói rằng là nó đang muốn đi miền Nam.
Nhưng thiếu tiền, chưa có tiền.
Và đang tìm cách để quay tiền.
Chính vì cái việc này thì đêm 14.
Chúng tôi và công an huyện Lạc Sơn.
Chia thành nhiều tổ.
Cảnh sát giao thông có, cảnh sát hình sự có.
Các cảnh sát phụ trách xã có.
Nhưng mà tất cả chúng tôi đều mặc dân sự.
Để hóa trang, để mật phục.
Vì là sợ rằng là trong đêm.
Đối tượng nó sẽ.
Di chuyển khỏi địa bàn Lạc Sơn.
Và chúng tôi.
Trong cả cái đêm đó là mật phục.
Ở các tuyến đường, các ngả đường.
Nhưng lại không được lộ.
Và phải kiểm tra được chặt chẽ tất cả người ra vào.
Khu vực xóm đó.
Mọi ngả đường từ tỉnh Hòa Bình.
Đi ra các tỉnh lân cận như Ninh Bình.
Hà Nội, Phú Thọ, Sơn La.
Được chốt chặn.
Quyết tâm của ban chuyên án lúc này.
Là cần phải bắt được An.
Trong thời gian ngắn nhất.
Vì nếu không.
Y trốn sang bên kia biên giới.
Hoặc nguy hiểm hơn.
Y lại có khả năng gây án trên đường tẩu thoát.
Trước các phương tiện thông tin đại chúng.
Được cập nhật liên tục.
Về vụ án giết người cướp taxi tại huyện Lạc Sơn.
Dường như làm đối tượng nóng ruột.
Đối tượng đã liên tục di chuyển.
Khỏi địa điểm mà mình vừa đặt chân đến.
Để trốn tránh sự giả soát.
Của cơ quan điều tra.
Có nhiều cái thông tin nó trái chiều.
Là đối tượng này thấy có xuất hiện.
Ở cái hướng đi về hướng Ninh Bình.
Kể cả đồng chí.
Trưởng ban cũng như là đồng chí trưởng phòng phó.
Quyền trưởng phòng là đồng chí.
Cũng đã phân một tổ công tác.
Xuống địa bàn Ninh Bình.
Xuống địa bàn Hà Nội.
Để theo cái nước đi nước bước của đối tượng.
Tuy nhiên thì có một cái điều đặc biệt là.
Khi anh em chúng tôi đã xây dựng kế hoạch thì.
Vẫn cần một tổ công tác.
Nằm ở tại khu vực nhà An.
Thì có một cái hiện tượng.
Xác định là đối tượng Bùi Văn An.
Vẫn đang lẩn trốn.
Trên địa bàn huyện Lạc Sơn.
Và địa bàn xã Thượng Cốc.
Thì chúng tôi phối hợp với phòng hình sự.
Thứ nhất là thắt chặt.
Là tại địa bàn xã Từ Cốc.
Nơi đối tượng có rất nhiều mối quan hệ.
Thứ nhất là anh em.
Trong gia đình, bạn bè.
Và người thân.
Thì qua các cái biện pháp.
Trinh sát thì chúng tôi xác định.
Đối tượng Bùi Văn An đang lẩn trốn.
Tại một nhà dân.
Tối ngày 14 tháng 9.
Xác định được đối tượng Bùi Văn An.
Đang lẩn trốn.
Ở ngôi nhà gần bìa rừng.
Ở xã Thượng Cốc.
Khoảng 100 cán bộ chiến sĩ.
Đã chia ra làm ba tổ công tác.
Bao vây khu rừng.
Các đoạn đường quanh xã.
Chờ đến nửa đêm.
Các vòng vây dần được khép chặt.
Đồng loạt bất ngờ.
Tiếp cận để khống chế đối tượng.
Tại cơ quan điều tra.
Hai kẻ sát nhân đã khai nhận.
Do nghiện game và ma túy đá.
Chúng đã lên kế hoạch cướp ô tô.
Lấy tiền tiêu xài.
Vừa chuẩn bị sắn dao.
Và dây thừng để gây án.
Sau khi chơi ma túy xong.
Hai đối tượng đã rủ nhau đi cướp xe ô tô.
Trên đường đi thấy đường vắng vẻ.
An giả vờ yêu cầu dừng xe để đi vệ sinh.
An vừa mở cửa để đi ra ngoài.
Hiền vùng lên.
Quàng dây thừng xiết cổ anh Nam.
Vốn to khỏe.
Anh Nam vùng vẫy chống cự.
Nhưng bị An từ ngoài chui vào xe giúp sức.
Giữ lấy tay chân để khống chế.
Nên anh Nam dần dần bất động rồi tử vong.